Theo thống kê của Chi cục Bảo vệ môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội.
Trong tuần vừa qua, chỉ số chất lượng không khí trên địa bàn thành phố Hà Nội tiếp tục được cải thiện so với các tuần trước đó.
Theo đó, số ngày có chỉ số chất lượng không khí ở mức trung bình, tức màu vàng, có xu hướng tăng lên, mức kém giảm mạnh.
Đặc biệt tại các khu vực quan trắc không khí, nền đô thị và cận đô thị, 100% số ngày chất lượng không khí ở mức trung bình.
Tại khu vực quan trắc không khí ở các điểm ngã ba, ngã tư đường giao thông, chỉ số chất lượng không khí cũng ở mức trung bình là chủ yếu.
Chỉ số chất lượng không khí trong tuần qua giao động trong khoảng từ 65 cho đến 130.
Có thể thấy trong tuần qua trên địa bàn thành phố Hà Nội thường xuyên có mưa rào rải rác, ít mây có gió nhẹ.
Đã phần nào tạo ra môi trường thuận lợi cho các chất thải, khói bụi khuếch tán lên tầng cao để pha loãng và phát thải.